Đây là những gì còn lại sau một đêm bay lắc của một kíp dân chơi ở thành phố Tây Nguyên.
Cuộc chơi có lẽ chưa dừng lại nếu không bị lực lượng công an phát hiện.
Qua xét nghiệm nhanh, 8 thanh niên đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận đã sử dụng ma túy do một đối tượng trú tại xã Huống Thượng, thành phố Thái Nguyên mang đến.
Bất chấp các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19, 7 thanh niên này rủ nhau tụ tập hát karaoke và sử dụng ma túy tại một quán hát trên địa bàn xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên.
Tại sao lại sử dụng ma túy?
Do say bia, say rượu.
Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy tổng hợp trên địa bàn có chiều hướng gia tăng.
Chủ yếu là rơi vào cái độ tuổi.
Thanh thiếu niên còn đang trong độ tuổi lao.
Thậm chí có những thanh niên đang là sinh viên ngồi trên ghế nhà trường.
Thời gian qua, Công an tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với các cơ quan, đoàn thể, trường học tổ chức 50 hội nghị tuyên truyền về phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội bằng nhiều hình thức khác nhau, với gần 9.000 lượt người tham gia.
Đồng thời tổ chức nhiều đợt truy quét các tụ điểm phức tạp với ma túy tại các quán karaoke, bar, vũ trường, nhà nghỉ.
6 tháng đầu năm đã phát hiện bắt giữ 666 đối tượng phạm tội các loại về ma túy, thu giữ gần 3.700 g heroin, trên 8.400 g ma túy tổng hợp.
Riêng thành phố Thái Nguyên phát hiện 26 vụ 56 đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp trong quán karaoke, vũ trường, nhà nghỉ.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cấp các ngành thì các gia đình, trường học cần tích cực quản lý giáo dục con em mình tránh xa ma túy.
Không thử dù chỉ một lần, xây dựng lối sống lành mạnh, an toàn, chung tay cùng cộng đồng xây dựng một thế hệ tương lai của đất nước. Tiếp tục cập nhật tình hình diễn biến dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, riêng trong ngày hôm qua có 12.756 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi do dịch COVID-19 từ trước đến nay là 132.815 ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 16 triệu liều. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 8 là 7.540 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca mắc.
Và trong trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết Hà Nội ghi nhận 21 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thì 9 ca tại cộng đồng và 12 ca trong khu cách ly, phân bố tại Đống Đa là 5 ca, Hoàn Kiếm 5 ca, Hà Đông 3 ca, Hoàng Mai 3 ca, Gia Lâm 2 ca, Thanh Trì 1 ca, Thường Tín 1 ca và Long Biên 1 ca.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã quyết định tiếp tục thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trên địa bàn thành phố cho đến 8 giờ ngày 26 tháng 8.
Theo đó, từ 8 giờ ngày 23 tháng 8 đến 8 giờ ngày 26 tháng 8, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tạm dừng mọi hoạt động, người dân không được ra khỏi nhà, thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở.

Trong thời gian này, thành phố cho phép những người tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ được giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu với điều kiện hàng hóa là lương thực thực phẩm, hàng thiết yếu từ các đơn vị được phép hoạt động.
Các shipper phải được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19, có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, định kỳ 3 ngày một lần, đảm bảo nghiêm các quy định phòng chống dịch, có thẻ nhận diện tham gia giao thông do Công an thành phố cấp.
Sở Y tế sẽ có kế hoạch xét nghiệm COVID-19 phù hợp với từng khu vực và Sở Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức thực hiện các phương án để đảm bảo lương thực thực phẩm cho người dân.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, trong sáng nay ngày 21 tháng 8 tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Cục Cảnh sát Giao thông đã điều động cán bộ chiến sĩ chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các chiến sĩ đều đảm bảo về sức khỏe, được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine covid mười chín, xét nghiệm âm tính.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ cũng như lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch covid mười chín.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, số ca nhiễm tăng cao tại các tỉnh phía Nam.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cần xác định tinh thần tiên phong trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông lưu ý, lực lượng chi viện cần tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Thực hiện nghiêm hướng dẫn khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, triển khai kế hoạch phối hợp với công an địa phương.
Theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Thưa quý vị, từ nhu cầu về sử dụng các loại thuốc phòng bệnh.
Chữa bệnh liên quan tới hồ.
Hấp, đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa trị bệnh COVID-19 tăng cao.
Các đối tượng sẽ lợi dụng để thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện và triệt xóa một đường dây sản xuất.
Buôn bán thuốc điều trị covid mười chín giả trên địa bàn.
Vào ngày 20 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận.
Chở một thùng cắt tông chứa 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu tephincodin.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu.
Đem về sản xuất rồi bán ra thị trường kiếm lời.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm việc đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra và làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, phòng cảnh sát kinh tế cũng phối hợp.
Với Cục Quản lý Thị trường tp hcm phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế.
Không có nguồn gốc xuất xứ tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành.
Quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dương làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh covid mười chín, 460 hộp thuốc tân dược hiệu sabutan.
Hộp Effigan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, viên sông mũi không có hóa đơn chứng tử.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 2 cm trên đuôi lông mày trái.
Còn liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 19 trên 67 trên.
5 Nguyễn Văn Cử, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 trên 92.
Nguyễn Sơn, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.